Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc Hội nghị Kinh tế Đối ngoại 2016 do Bộ Ngoại giao và tạp chí Nhà Kinh tế của Vương quốc Anh phối hợp tổ chức.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Các nhà kinh tế hàng đầu thế giới và Việt Nam tham dự hội nghị.
Với chủ đề Hội nghị cấp cao Việt Nam năm 2016, ra khơi thuận buồm xuôi gió.
Hội nghị được kỳ vọng sẽ góp phần tích cực quảng bá nền kinh tế Việt Nam đến cộng đồng doanh nghiệp quốc tế.
Đồng thời các đại biểu cũng thảo luận nhằm đưa ra những khuyến nghị để con thuyền kinh tế Việt Nam vững vàng, vươn ra khơi xa.
Đây là cơ hội hiếm có để các nhà hoạch định chính sách của chính phủ cùng lãnh đạo cao cấp của 150 tập đoàn xuyên quốc gia.
Đến từ gần 30 nước và 100 doanh nghiệp Việt Nam bàn thảo về tình hình phát triển kinh doanh và kinh tế Việt Nam.
Đồng thời chia sẻ những ý tưởng, kinh nghiệm chuyên môn cho định hướng phát triển của nền kinh tế nói chung và của công ty nói riêng trong tương lai gần.
Trước đó, tối ngày 2 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự gala Kết nối và Hội nhập.
Tái khẳng định quyết tâm tiếp tục tập trung xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Bên lề hội nghị, Bộ Ngoại giao cũng tổ chức triển lãm thành tựu kinh tế đối ngoại và môi trường đầu tư tại Việt Nam.